Đi xe máy không đội mũ bảo hiểm, khi bị các chiến sĩ cảnh sát giao thông dừng xe yêu cầu kiểm tra.
Thanh niên đã rút mã tấu đe dọa để người đi cùng phóng xe bỏ chạy.
Trên mạng xã hội ngày hôm qua cũng xuất hiện một đoạn clip ghi lại hình ảnh hai thanh niên không đội mũ bảo hiểm.
Đi xe máy lưu thông trên một tuyến đường được cho là tại thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Phát hiện sự việc, tổ công tác cảnh sát giao thông đã đuổi theo và ra lệnh dừng xe để kiểm tra.
Thay vì chấp hành, nam thanh niên ngồi sau xuống xe rút mã tấu vung lên đe dọa chém chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Để giải vây cho người đi cùng, rồi sau đó cả hai nhanh chóng lên xe máy bỏ chạy.
Công an thị xã Kỳ Anh đã xác minh được danh tính của hai nam thanh niên trên và đang tiến hành truy bắt các đối tượng.